Với phương châm rõ người, rõ việc, rõ quy trình, rõ trách nhiệm, rõ hiệu quả, một việc, một đầu mối xuyên suốt.
Thành ủy Hà Nội đã sớm thực hiện nghị quyết 39 của Trung ương, ra soát, sắp xếp, kiện toàn tổ chức bộ máy cơ quan hành chính, đơn vị sự nghiệp.
Đến thời điểm này, Hà Nội đã cơ bản sắp xếp tinh gọn xong các cơ quan hành chính thuộc thành phố.
Theo số liệu của Sở Nội vụ, toàn thành phố đã hoàn thành sắp xếp bộ máy 23 sở ngành.
Sau sắp xếp đã giảm một cơ quan hành chính ngang sở, 49 phòng, giảm 29 trưởng phòng, 120 phó trưởng phòng.
Thống nhất tổ chức 12 phòng chuyên môn tại 30 quận huyện thị xã.
Thành phố đã giảm khoảng 30% đơn vị sự nghiệp thuộc sở, hơn 50% đơn vị sự nghiệp thuộc cấp huyện.
Về cơ bản, việc sáp nhập đã giải quyết chồng chéo về chức năng nhiệm vụ của các cơ quan đơn vị tới phòng ban.